Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn của Phòng Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản do Chủ tịch Amimura dẫn đầu đang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chào mừng đoàn GCCI do Chủ tịch Amu Mira dẫn đầu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đồng thời cho rằng hiện nay là thời điểm tốt đẹp nhất của quan hệ Việt Nam và Nhật Bản.
Hiện nay, Nhật Bản là một trong những nước dẫn đầu về đầu tư trực tiếp tại Việt Nam, trao đổi thương mại, viện trợ ODA.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng các tập đoàn của Nhật Bản như Itochu, Marubeni, IHI đang làm ăn rất thành công tại Việt Nam.
Về các kiến nghị của các doanh nghiệp Nhật Bản, chính phủ Việt Nam sẵn sàng lắng nghe và sẽ họp bàn để giải quyết.
Tinh thần chung là giữa hai nước không có gì trở ngại.
Về phần mình, Chủ tịch GCCI đã bày tỏ niềm vinh dự được Thủ tướng tiếp, cảm ơn sự hợp tác tốt đẹp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Ông cho biết, đoàn công tác GCCI lần này có 70.
Đại diện cho các doanh nghiệp hàng đầu ở Nhật Bản, cho thấy sự quan tâm rất lớn của các doanh nghiệp Nhật Bản đối với Việt Nam.
Mối quan hệ hai nước là mối quan hệ hết sức tốt đẹp, gắn bó chặt chẽ trên nhiều mặt.
Ông khẳng định giới doanh nghiệp hai bên sẽ tiếp tục phát triển mạnh mẽ quan hệ hợp tác kinh tế về phát triển cơ sở hạ tầng nông nghiệp, công nghiệp.
Giới doanh nghiệp Nhật Bản đánh giá Việt Nam là thị trường hấp dẫn về cơ hội đầu tư, thương mại.
Kỳ vọng môi trường đầu tư kinh doanh ngày càng được cải thiện để thúc đẩy hơn nữa đầu tư của các doanh nghiệp Nhật Bản sang Việt Nam.